Do đã nằm trọn trong khối không khí lạnh nên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến nhiều mây, ít mưa với mức nhiệt ở ngưỡng rét.
Khi ngày đêm sẽ chỉ giao động từ 15 đến 24 độ.
Quý vị và các bạn nên chủ động trang bị sẵn áo khoác cũng như khăn quàng cổ trước khi ra khỏi nhà.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay, ngày mai vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Sang 2 ngày tiếp theo, tại đây sẽ chuyển tạnh giáo với nền nhiệt trên khu vực cũng ở ngưỡng rét.
Khi mức nhiệt ngày đêm trong thời đoạn tới chỉ giao động từ 17 đến 24 độ.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ và kết hợp với hoạt động của gió đông trên cao.
Nên từ nay cho đến ngày 25 tháng 10, tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 450 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không cao, ngày đêm giao động từ 16 đến 24 độ, trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu tác động của hình thế gây mưa đã phân tích ở trên.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Định cũng có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực không quá cao, trưa chiều giao động từ 26 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao, ngày đêm giao động từ 18 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rông lúc chiều tối.
Và đáng lưu ý là ở vùng biển phía Nam đang xuất hiện một vùng xoáy nhiễu có khả năng mạnh lên.
Và ảnh hưởng tới thời tiết các khu vực trên biển và ven đất liền.
Do đó, mưa rông ở các tỉnh ven biển sẽ.
Có xu hướng gia tăng hơn về cường độ trong các ngày 24 và 25 tháng 10.
Vì vậy người dân cần hết sức đề phòng với hiện tượng rông sét và gió giật mạnh.
nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao khi trưa chiều chỉ giao động từ hai mươi ba đến ba mươi hai độ